Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an đã tổ chức trọng thể lễ kỷ niệm 70 năm.
Ngày truyền thống lực lượng hậu cần kỹ thuật công an nhân dân.
Ngày 25 tháng 1 năm 1948, 25 tháng 1 năm 2019.
Và đón nhận danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã tới dự và phát biểu tại buổi lễ.
Cùng dự lễ kỷ niệm còn có Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Bộ Công an.
Lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương, lãnh đạo công an và các đơn vị địa phương.
Và các cán bộ chiến sĩ hậu cần kỹ thuật Công an Nhân dân.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước Trần Đại Quang trân trọng gắn huy hiệu.
Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân lên lá cờ truyền thống của lực lượng hậu cần, kỹ thuật công an nhân dân.
Trải qua 70 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành.
Lực lượng hậu cần kỹ thuật luôn được Đảng, Nhà nước, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Quan tâm lãnh đạo, chỉ đạo, tăng cường tiềm lực cho công tác hậu cần, kỹ thuật.
Ngày càng phát triển vững mạnh, hoàn thành xuất sắc yêu cầu nhiệm vụ được giao.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, Chủ tịch nước Trần Đại Quang nêu rõ.
Sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc trong giai đoạn cách mạng hiện nay.
Đặt ra cho toàn Đảng, toàn dân và toàn quân ta nhiệm vụ rất nặng nề.
Đòi hỏi công an nhân dân phải luôn nhận thức sâu sắc hơn vai trò nòng cốt.
Trong việc thực hiện nhiệm vụ bảo vệ vững chắc an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự, an toàn xã hội.
Ý thức rõ trọng trách mà Đảng, Nhà nước và nhân dân tin cậy giao phó.
Tiếp tục đổi mới, sáng tạo, nghiên cứu khoa học công nghệ.
Nắm bắt những thời cơ, thành tựu của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Chú trọng làm tốt công tác dự báo.
Dự trữ, dự phòng làm cơ sở xây dựng chiến lược, quy hoạch, quản lý quy hoạch.
Đề ra các giải pháp hiệu quả nhằm phát triển tiềm lực hậu cần kỹ thuật.
Phục vụ tốt yêu cầu công tác chiến đấu và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Đẩy mạnh cải cách hành chính, cải tiến lề lối làm việc, chuyên nghiệp hóa công tác hậu cần, kỹ thuật.
Tập trung hoàn thiện quy chế, quy trình công tác.
Bảo đảm nền nếp.
Khẳng định Đảng, Nhà nước và nhân dân luôn dành sự quan tâm đặc biệt.
Chăm lo xây dựng lực lượng công an nhân dân nói chung, lực lượng hậu cần kỹ thuật công an nhân dân nói riêng.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang tin tưởng.
Lực lượng hậu cần kỹ thuật công an nhân dân tiếp tục giữ vững và phát huy truyền thống anh hùng vẻ vang.
Nỗ lực rèn luyện, phấn đấu, vượt lên khó khăn, thách thức, giành được nhiều chiến công, thành tích to lớn hơn nữa.
Góp phần cùng toàn Đảng, toàn dân và toàn quân thực hiện thắng lợi nhiệm vụ xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Để mãi mãi xứng đáng với niềm tin yêu của Đảng, Nhà nước và nhân dân.